Sáng nay mùng 6 tháng 11, dưới sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Phiên chất vấn đầu tiên của kỳ họp thứ 8 Quốc hội khóa 14 chính thức khai mạc.
Chất vấn các nhóm vấn đề chất lượng, hiệu quả thực hiện chương trình quốc gia về xây dựng nông thôn mới.
Công tác tổ chức sản xuất gắn với thị trường tiêu thụ, hoạt động khai thác, bảo vệ và phát triển nguồn lợi thủy sản.
Công tác quản lý, hỗ trợ, xử lý tồn tại vướng mắc trong khai thác đánh bắt hải sản trên biển.
Thưa quý vị và các bạn, sáng nay Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Nguyễn Xuân Cường.
Là người đầu tiên đăng đàn trả lời chất vấn.
Các nhóm nội dung liên quan đến Nghị định 67, câu chuyện được mùa mất giá hay như việc đầu tư vào trong nông nghiệp.
Là những vấn đề được các đại biểu quan tâm và chất vấn.
Theo các đại biểu, từ khi triển khai Nghị định 67 về hỗ trợ ngư dân đánh bắt xa bờ.
Thì đã mang lại những hiệu quả nhất định.
Tuy nhiên, đến nay hiện đang tồn tại nhiều bất cập.
Nghị định 67/2014 khi triển khai đã có một số bất cập khiến nhiều ngư dân tiên phong bỗng chốc trắng tay, nợ nần.
Ở Bình Định có ngư dân cùng đường đã vay tín dụng đen phải bỏ trốn, gia đình tan nát. Vậy xin hỏi Bộ trưởng.
Có những giải pháp gì để hỗ trợ những ngư dân tiên phong với Nghị định 67 hiện đang là con nợ xấu? Người ta sẽ mạnh miệng liên tục.
Có 55 tàu, trong đó có đến 36 tàu vỏ thép dừng hoạt động.
Nhiều tàu không duy tu bảo dưỡng, không thực hiện đăng kiểm trở lại khi hết thời hạn.
Nợ xấu trong lĩnh vực này chiếm 27,8%. Đồng thời thời gian qua cũng đã xuất hiện.
Tình trạng lợi dụng chính sách hỗ trợ đánh bắt xa bờ để trục lợi. Kính đề nghị Bộ trưởng cho biết nguyên nhân của tình trạng trên, giải pháp nào để các tàu cá không tiếp tục dừng hoạt động?
Và các ngân hàng có thể thu hồi được nợ.
Giải pháp nào để chấn chỉnh tình trạng lợi dụng chính sách để trục lợi?
Trước cái tình hình này thì chúng tôi đã tham mưu Thủ tướng Chính phủ đã có nhiều cái quyết sách.
Một, xác định rõ trước hết về vấn đề tiềm năng ngư trường chúng ta không có khuyến khích nhiều nữa.
Đó là một.
Thứ hai nữa là phương thức đầu tư hỗ trợ tín dụng theo 11.
Tỏ ra không phù hợp.
Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ đã ban hành ngay một cái nghị quyết thay đổi.
Đó là cái nghị quyết 17, nghị định 17.
Thay đổi hẳn là không có khuyến khích cái chuyện nữa.
Mà ai có đủ điều kiện ra khơi, ai có năng lực, ai có kinh nghiệm, ai có tiềm lực.
Thì tự ông đóng và nhà nước hỗ trợ một lần.
Đóng xong cái con tàu, nhà nước hỗ trợ tối đa 35%.
Với trị giá từ 6 cho đến 8 tỷ từng loại công suất.
Thì như vậy từ năm 2018 chúng ta chuyển hẳn sang dạng này.
Đến nay có 40 chiếc làm theo kiểu này.
Bởi vì chỉ có dạng này thì người dân tự nguyện bỏ tiền ra.
Người dân có đủ điều kiện mới khai thác hiệu quả được.
Thì đến hiện nay phản hồi của trong cái số 40 chiếc này.
Có hơn 30 chiếc đã đóng xong đi vào hoạt động.
Không có một điều tiếng gì.
Cũng liên quan đến Nghị định 67, đại biểu Nguyễn Ngọc Phương cho rằng.
Hiện nay việc đánh bắt khai thác nguồn lợi thủy sản.
Chủ yếu do người dân tự chủ về kỹ thuật đánh bắt nên năng suất không cao.
Bộ trưởng chưa có những giải pháp.
Để giúp cho các người dân tham gia đánh bắt.
Ở kỹ năng kỹ thuật cao hơn.
Vì vậy cho nên gặp rất nhiều khó khăn.
Đặc biệt là các tàu lớn mới đóng theo Nghị định 67.
Đề nghị Bộ trưởng cho biết việc đó có đúng không?
Và có giải pháp gì để giúp người dân trong thời gian sắp tới?
Tất cả những cái tàu khai thác hậu cần.
Mà có công suất lớn, chủ trương chúng ta.
Khuyến khích ngư dân đóng sau này.
Cũng như là các ngư dân cùng các địa phương tự tổ chức bỏ tiền ra đóng.
Thì phải nói là.
Đây là những phương tiện hiện đại.
Thế còn những phương tiện mà dưới 15 mét.
Đặc biệt những phương tiện dưới 12 mét.
Và những phương tiện 6 mét.
Thì đúng là chỗ này trang thiết bị còn lạc hậu.
Chỗ này từng bước chúng ta đang tái cơ cấu lại.
Cái ngành thủy sản, hải sản.
Theo cái hướng là từng bước để hiện đại.
Để đáp ứng được yêu cầu phát triển bền vững của chúng ta.
Đối với câu chuyện được mùa mất giá.
Bộ Nông nghiệp cho biết.
Một số sản phẩm như gạo, hạt tiêu.
Là những mặt hàng chịu nhiều rủi ro.
Bởi thế giới cũng sản xuất.
Những sản phẩm này như Việt Nam.
Nên đã tạo nên áp lực.
Lên các mặt hàng trong việc tiêu thụ.
Cũng như xây dựng thương hiệu.
Chủ trương lâu dài của chính phủ.
Là giảm dần diện tích đất lúa.
Thay vào đó là những cây trồng khác hiệu quả hơn.
Tuy nhiên trước mắt tập trung tái cơ cấu.
Ưu tiên những nhóm giống lúa.
Phù hợp với phân khúc thị trường.
Và hiện đã có nhiều tỉnh địa phương.
Đang tập trung phát triển theo hướng này.